Tiếp tục cập nhật thông tin liên quan tới động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ và Syri.
Theo Đại sứ quán Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ và Đại sứ quán Việt Nam tại Iran kiêm nhiệm Syri.
Trong những ngày qua, hai đại sứ quán vẫn tiếp tục giữ liên lạc thường xuyên với các cơ quan chức năng sở tại.
Các đầu mối cộng đồng người Việt Nam tại địa phương để tìm hiểu thông tin về khả năng có người Việt bị thương vong.
Trong trận động đất và chuẩn bị kế hoạch để triển khai nhanh chóng các biện pháp bảo hộ trong trường hợp cần thiết.
Hai đại sứ quán cho biết khu vực xảy ra động đất không có nhiều người Việt Nam sinh sống.
Và đến nay chưa có thông tin về công dân Việt Nam bị thương vong trong sự kiện này.
Tại Thổ Nhĩ Kỳ đã ghi nhận 6 công dân Việt Nam bị ảnh hưởng bởi động đất, hiện đang rất khó khăn và thiếu thốn.
Đại sứ quán Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ đã liên lạc thăm hỏi, động viên và hỗ trợ tài chính, vật dụng.
Để khắc phục phần nào khó khăn trong cuộc sống.
Cũng trong những ngày qua, Đại sứ quán Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ và Đại sứ quán Việt Nam tại Iran kiêm nhiệm Syri.
Đã nhiều lần trao đổi với chính quyền sở tại, chuyển lời thăm hỏi của lãnh đạo Việt Nam.
Và triển khai một số hoạt động thiết thực để hỗ trợ công tác cứu hộ cứu nạn như quyên góp ngày lương.
Cung cấp nhu yếu phẩm cần thiết cho các nạn nhân bị ảnh hưởng bởi trận động đất.
Hiện Đại sứ quán Việt Nam tại Thổ Nhĩ Kỳ duy trì 5 cán bộ.
Trong đó, đại sứ trực tiếp có mặt tại địa điểm xảy ra động đất để hỗ trợ công tác cứu hộ cứu nạn.

trong đó đại sứ trực tiếp có mặt tại địa điểm xảy ra động đất để hỗ trợ công tác cứu hộ cứu nạn